Hiện nay tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang diễn biến khá phức tạp.
Tốc độ lây lan nhanh, đặc biệt là tại các huyện vùng núi. Trong khi đó.
Người dân vẫn đang còn chủ quan, chưa chủ động phòng chống dịch bệnh.
Do đó công tác khống chế dịch gặp nhiều khó khăn.
Tính đến ngày chín tháng 7, tại địa bàn thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
đã ghi nhận hơn 160 ca sốt xuất huyết, số lượng bệnh nhân tăng cao đột biến so với cùng kỳ các năm.
Khiến cho công tác chăm sóc, điều trị tại trung tâm y tế gặp nhiều khó khăn.
Năm nay, do thời tiết diễn biến phức tạp nên trên địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị.
Lượng mưa không lớn, nắng nhiều, độ ẩm cao đã tạo điều kiện cho muỗi phát triển.
Do đó làm tăng khả năng lây lan dịch sốt xuất huyết.
Trước tình hình này, việc tuyên truyền phổ biến các biện pháp phòng chống dịch cho người dân là hết sức cần thiết.